Trung tâm chăm sóc thương bệnh binh và người có công Long Đất thuộc huyện Long Hải, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là một trong các khu điều dưỡng thương bệnh binh nặng của cả nước.
Và cũng là khu điều dưỡng thương binh duy nhất cho 18 tỉnh, thành phố phía Nam.
Nơi đây được xem là ngôi nhà thứ hai của các thương bệnh binh.
Trong số hơn 60 thương bệnh binh hiện đang được chăm sóc.
Tại Trung tâm chăm sóc thương bệnh binh và người có công Long Đất.
Có những người đã gắn bó gần 40 năm, từ năm 1978 đến nay.
Không chỉ khám chữa bệnh mà từng bữa ăn, giấc ngủ của các thương bệnh binh.
Đều được chăm lo tận tình, chú đáo.
Chính vì thế, hầu hết các thương bệnh binh đều coi đây như ngôi nhà thứ hai của mình.
Chú ở đây thì từ năm 20 tháng 2 năm 78 tới giờ là mà ngày thì nói chung là thương binh chỉ có nhiệm vụ là ăn, nghỉ, ngủ, khám bệnh, uống thuốc men thôi chứ không ngoài ra không có làm gì hết. Chung thì cuộc sống thì cũng vui vẻ, cũng thoải mái.
Là một thương binh nặng thì tôi cũng.
Xác định đây là một ngôi nhà thứ hai của tôi cũng như là của anh em thương binh ở đây.
Thì trong cuộc sống ở đây thì nói chung là anh em thì toàn là thương binh nặng cả.
Mỗi người mỗi cái vết thương nó khác nhau, rồi mỗi cái hoàn cảnh khác nhau.
Nhưng mà anh em thì cũng sống rất là lạc quan.
Giờ ngồi một chỗ nó buồn.
Mình cũng phải kiếm việc mình chăn nuôi con gà, trồng cây cảnh hoặc là tự nấu ăn.
Thấy mình dù nó ngon hay không ngon thì mình thấy cái sức lao động mình bỏ ra thì nó cũng giết thời gian nữa.
Nó có ý nghĩa nó.
Mà có khi là tập trung anh em tới là nó vui vẻ hơn.
Tự mình tạo cái tinh thần cho mình.
Ngoài việc nuôi dưỡng và chăm sóc cho hơn 60 thương bệnh binh nặng, thương binh 1 trên 4.
Trung tâm chăm sóc thương bệnh binh và người có công Long Đất còn thường xuyên đón nhận các đoàn thương bệnh binh.
Mẹ Việt Nam anh hùng từ các tỉnh, thành trên cả nước về điều dưỡng có thời hạn.
Hầu hết các y bác sĩ ở đây đều là người lính và với họ, việc chăm sóc cho các thương bệnh binh cũng như chăm sóc cho người thân.
Từ những người lính từ chiến trường trở về đến với anh em thương bệnh binh ở đây.
Thì chúng tôi coi đây như là một cái mái nhà chung để anh em gần gũi chăm sóc.
Ngoài cái công việc chuyên môn ra thì chúng tôi rất là quan tâm sâu sát đối với thương bệnh binh.
Mối quan hệ giữa cán bộ công nhân viên, rồi thầy thuốc với thương binh, cán bộ nhân viên với thương binh đều rất là chan hòa.
Chăm sóc thương bệnh binh và người có công là nhiệm vụ của toàn xã hội trong thời bình.
Thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn tốt đẹp của dân tộc.
Mong rằng cùng với sự quan tâm của các cấp các ngành, công tác này luôn được chăm lo chú đáo.
Để những người lính trở về sau những cuộc chiến luôn cảm thấy ấm lòng.